Trà Vinh. Tham dự buổi lễ có Thượng tướng Lương Tam Quang, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an, đồng chí Ngô Chí Cường, Ủy viên Trung ương Đảng, Bí thư Tỉnh ủy Trà Vinh.
Toàn tỉnh Trà Vinh hiện có khoảng 3.400 hộ nghèo và 6.700 hộ cận nghèo.
Chủ yếu là hộ dân sống ở khu vực biên giới, vùng có đông đồng bào dân tộc Khmer.
Lãnh đạo công an tỉnh Trà Vinh đã chủ động báo cáo, đề xuất tỉnh ủy.
Đề nghị lãnh đạo Bộ Công an và được thống nhất chủ trương xây dựng 1.290 căn nhà tặng hộ nghèo.
Hộ có hoàn cảnh đặc biệt khó khăn về nhà ở trên địa bàn tỉnh.
Với tổng kinh phí hơn 83 tỷ đồng.
Trong đó Bộ Công an vận động từ các doanh nghiệp nhà tài trợ là 64,5 tỷ đồng.
Nhà ở hỗ trợ có diện tích 4 m x 9,9 m, được thiết kế theo mẫu 36B do Bộ Công an cung cấp.
Và có điều chỉnh, hoàn thiện phù hợp với nhu cầu thực tế, đặc thù phong tục tập quán.
Khí hậu tại tỉnh Trà Vinh theo tiêu chí ba cứng: mái cứng, tường cứng, nền cứng.
Kinh phí xây dựng mỗi căn nhà là 65 triệu đồng.
Bộ Công an vận động hỗ trợ 50 triệu đồng.
Kinh phí của tỉnh Trà Vinh đối ứng là 15 triệu đồng.
Đối tượng hỗ trợ xây dựng nhà ở là hộ nghèo, hộ cận nghèo, hộ khó khăn về nhà ở.
Thuộc gia đình chính sách có công với cách mạng, đồng bào dân tộc Khmer.
Người có nhiều tiến bộ tham gia hoạt động tích cực trong phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Hôm nay ngày 12 tháng 4, đúng vào dịp Tết Chôl Chnăm Thmây của đồng bào dân tộc Khmer.
Bộ Công an phối hợp với tỉnh ủy, UBND tỉnh Trà Vinh tổ chức lễ trao tặng hai căn nhà mẫu.
Và kinh phí hỗ trợ xây dựng 1.290 căn nhà cho hộ nghèo khó khăn về nhà ở trên địa bàn tỉnh Trà Vinh.
288 căn nhà còn lại sẽ được tổ chức xây dựng đồng loạt và bàn giao trước ngày 30 tháng 8.
Dịp chào mừng kỷ niệm 79 năm Cách mạng tháng 8 và Quốc khánh mùng 2 tháng 9.
Thay mặt Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an, Thứ trưởng Lương Tam Quang.
Gửi lời cảm ơn sự đồng lòng giúp sức của các nhà hảo tâm, nhà tài trợ.
Chúc mừng các hộ gia đình được hỗ trợ nhà ở trong dịp này.
Thứ trưởng Lương Tam Quang mong muốn với ngôi nhà mới, bà con nhân dân yên tâm lao động.
Sản xuất, vươn lên trong cuộc sống, đóng góp công sức vào sự nghiệp bảo vệ an ninh trật tự tại cơ sở.
Công an tỉnh ở đây sẽ điều phối cho các cán bộ chiến sĩ của cảnh sát cơ động.
Cho cán bộ chiến sĩ của Công an tỉnh Trà Vinh, cho các học sinh sinh viên của các trường công an về đây.
Ba cùng, cùng làm, cùng ăn, cùng ở và cùng tham gia cùng với bà con.
Cùng tham gia cùng với mặt trận chính quyền của tỉnh để chúng ta phấn đấu.
Chúng ta sẽ chung tay chung sức trên tinh thần nhà nước và nhân dân cùng làm.
Trên tinh thần hỗ trợ lẫn nhau để chúng ta hoàn thành cái chương trình này.
Thực hiện chủ trương của Đảng, Nhà nước về công tác an sinh xã hội.
Chung tay vì người nghèo, không để ai bị bỏ lại phía sau.
Xây dựng thế trận an ninh nhân dân vững chắc.
Nhiều năm qua, Bộ Công an đã vận động các nguồn lực hỗ trợ xây dựng trên 15.000 căn nhà.
Tặng hộ nghèo, hộ khó khăn ở 15 tỉnh trong cả nước.
Chủ trương của Bộ Công an nhằm góp phần giúp người dân yên tâm lao động sản xuất.
Cải thiện cuộc sống, củng cố mối quan hệ gắn bó giữa nhân dân với lực lượng công an.
Trong công tác bảo đảm an ninh trật tự, xây dựng thế trận an ninh nhân dân vững chắc.
Đồng thời phát huy sức mạnh của cả hệ thống chính trị.
Tạo sự đoàn kết thống nhất, sự đồng thuận, ủng hộ giúp đỡ của nhân dân.
Đối với chủ trương thực hiện đề án nói riêng và chủ trương chính sách công tác của Bộ Công an.
Và tỉnh ủy, Ủy ban nhân dân các tỉnh thành nói chung.
Thưa quý vị, nắng nóng kéo dài, hạn hán, thiếu nước đã xảy ra ở một số địa phương.
Nhất là ở đồng bằng sông Cửu Long và miền Trung Tây Nguyên.
Lực lượng công an đã kịp thời có nhiều hoạt động hỗ trợ.
Vận chuyển nước ngọt cho các khu dân cư có nguy cơ thiếu nước xâm nhập mặn.
Và tại Cà Mau, để kịp thời chia sẻ giúp đỡ người dân tại các địa bàn bị ảnh hưởng.
Bởi thời tiết khô hạn kéo dài, lực lượng công an tỉnh Cà Mau đã huy động lực lượng.
Phương tiện sẵn sàng giúp đỡ bà con vượt qua khó khăn.
Ngày 1 tháng 4, Công an tỉnh Cà Mau đã tiến hành tặng nước uống và nước sinh hoạt.
Cho nhiều người dân đang sinh sống tại ấp Thanh Tùng, xã Biển Bạch, huyện Thới Bình.
Gồm hơn 4.000 nước đóng chai các loại.
Nguồn kinh phí được vận động từ các nhà hảo tâm.
Mạnh thường quân trên địa bàn tỉnh Cà Mau. Gạo mình có thể đó hết mình mượn được, nhưng mà nước có thể là không mượn được. Nhưng mà nhờ các cấp lãnh đạo viện trợ nước.
Cái nguồn nước là khan kiệt. Thì tôi đại diện cho dân của Thanh Tùng thành thật cảm ơn các cấp lãnh đạo nói chung mà có công an tỉnh Cà Mau lại đây là đem nước ngọt đến giúp đỡ bà con dân. Từ đó tôi đại diện dân cảm ơn công an tỉnh Cà Mau. Ngoài việc tặng nước uống, đoàn công tác còn kết hợp với công an huyện.
Và chính quyền địa phương thuê phương tiện đến tận nhà các hộ nghèo, hộ khó khăn.
Bị ảnh hưởng nặng bởi hạn mặn trong ấp để tặng nước sinh hoạt.
Mỗi gia đình được tặng 1.000 lít nước sạch dùng để sinh hoạt hàng ngày.
Các hộ dân nhận được nước uống, nước sinh hoạt đều vui mừng, cảm kích.
Trước việc làm đầy ý nghĩa của lực lượng công an.
Nước ta xài đó không có nghe người xài tiền xài tặng dữ lắm.
Đâu có nước xài đâu, rồi đổi con thấy.
Có khi ghe vô thì đổi được, có khi nó không vô đổi cũng không được.
Khi xài nước mặn luôn á, xài nước mặn cái xả lại nước ngọt.
Theo cơ quan chức năng, ấp Thanh Tùng là một trong những ấp thuộc xã Biển Bạch, huyện Thới Bình.
Bị ảnh hưởng nặng bởi tình trạng khô hạn kéo dài.
Nguồn nước tại các kênh nước không thể sử dụng được do độ phèn cao, mặn.
Chính vì thế, ảnh hưởng không nhỏ đến đời sống sinh hoạt cũng như sản xuất của người dân nơi đây.
Trong cái khi mà nhân dân ấp Thanh Tùng đang thiếu nước sinh hoạt và nước uống.
Trước đó, Công an huyện Thới Bình, tỉnh Cà Mau đã kết hợp với cơ quan chức năng.
Tặng 200 bình nước lọc cho bà con trên địa bàn xã Biển Bạch.
Việc làm giúp đỡ người dân lúc khó khăn do thời tiết của Công an tỉnh Cà Mau.
Được chính quyền các cấp và nhân dân khen ngợi, đánh giá cao.
Thời gian tới, các đơn vị nghiệp vụ và công an các huyện, thành phố Cà Mau.
Sẽ tăng cường hơn nữa các hoạt động nhằm chia sẻ, tháo gỡ.
Giúp nhân dân vượt qua khó khăn do khô hạn kéo dài.
Sáng nay tại Hà Nội, Cục Cảnh sát Quản lý Hành chính về Trật tự xã hội.
Tổ chức hội nghị giao ban trực tuyến công tác quản lý hành chính về trật tự xã hội.
Quý I năm 2024 và sơ kết một năm thực hiện chuyên đề đột phá.
Mâu thuẫn trung cư gắn với chuyển đổi trạng thái công tác cảnh sát khu vực.
Kết quả trọng tâm quý 1 năm 2024, lực lượng cảnh sát quản lý hành chính.
Về trật tự xã hội đã thực hiện quyết liệt.
Hiệu quả nhiều chương trình, hội nghị, hội thảo, ban hành các quyết định.
Chỉ thị để đôn đốc hướng dẫn tháo gỡ khó khăn vướng mắc trong triển khai.
Thực hiện đề án 06, luật căn cước và ứng dụng cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư.
Tăng cường công tác quản lý, đảm bảo an ninh trật tự trong ngành.
Nghề đầu tư kinh doanh có điều kiện, phòng ngừa đấu tranh với tội phạm.
Vi phạm pháp luật liên quan đến vũ khí, vật liệu nổ và công cụ hỗ trợ.
Hoạt động tín dụng đen, nhận diện hoạt động biến tướng, lách luật.
Núp bóng ngành nghề tiềm ẩn phức tạp về tình hình an ninh trật tự.
Cùng với đó, sau một năm thực hiện chuyên đề đột phá công tác cảnh sát khu vực.
Công an 63 trên 63 địa phương đã có mô hình sáng kiến thực hiện tới 3 cấp.
Từ dữ liệu làm giàu, công tác làm sạch dữ liệu và xây dựng các giải pháp công nghệ.
Qua đó, cắt giảm một số thủ tục và rút ngắn thời gian trả lời công an cấp xã.
Xác minh qua hệ thống so với trước đây.
Thời gian tới, lực lượng cảnh sát quản lý hành chính về trật tự xã hội.
Tiếp tục nâng cao công tác tham mưu, xây dựng, góp ý vào dự thảo luật quản lý sử dụng vũ khí.
Vật liệu nổ và công cụ hỗ trợ sửa đổi, các văn bản hướng dẫn thi hành luật căn cước năm hai nghìn.
Đồng thời, rà soát nguồn nhân lực công an 4 cấp tiếp tục thực hiện hiệu quả đề án 06.
Thưa quý vị, sau nhiều tháng nỗ lực tổ chức tập luyện, chương trình nghệ thuật 50 năm Cảnh sát.
Cơ động những chặng đường vinh quang đã được Bộ Tư lệnh Cảnh sát cơ động phối hợp với Nhà hát ca mối nhạc.
Công an Nhân dân, Trường Đại học Văn hóa Nghệ thuật Quân đội tổ chức buổi tổng duyệt tại Nhà hát Hồ Gươm.
Thành phố Hà Nội.
Đây là một trong những hoạt động văn hóa nghệ thuật điểm nhấn trong chuỗi hoạt động chào mừng kỷ niệm 50 năm.
Ngày truyền thống lực lượng cảnh sát cơ động 15 tháng 4 năm 1974, 15 tháng 4 năm 2024.
Chương trình nói về lực lượng cảnh sát cơ động từ những ngày đầu mới thành lập.
Trải qua các giai đoạn trưởng thành phát triển cho đến hôm nay.
Chương trình nghệ thuật 50 năm cảnh sát cơ động những chặng đường vinh quang không chỉ như là lời tri ân.
Bày tỏ biết ơn sâu sắc với những cán bộ chiến sĩ đã hy sinh xương máu cho Tổ quốc, cho nhân dân.
Mà còn thể hiện lòng biết ơn sâu sắc đối với thân nhân của các cán bộ chiến sĩ ấy.
Đó là những người mẹ, người vợ, ngày đêm đảm đang, tần tảo sớm khuya, là hậu phương vững chắc.
Để động viên cán bộ chiến sĩ yên tâm hoàn thành nhiệm vụ.
Những câu chuyện về lực lượng cảnh sát cơ động được chính những người lính trong lực lượng thể hiện trên sân khấu.
Sẽ mang lại nhiều cảm xúc cho khán giả xem chương trình. Chắc chắn là sẽ để lại cho trong lòng người nghe những cái cảm xúc rất là mãnh liệt. Đặc biệt đối với những người không thuộc trong lực lượng công an thì có lẽ cái cảm xúc này nó còn.
Dâng trào nữa. Bởi vì bản thân tôi được xem đi xem lại nhiều lần và chúng tôi cũng là người tham gia trong chương trình này, tôi xem tôi cũng rất xúc động từ những màn võ thuật rồi từ cái sự hy sinh. Thì tôi nghĩ rằng là cái này nó sẽ một cái chương trình.
Mà để được cho công chúng được xem, được thấy, được nhìn và được nghe thì có lẽ nó còn là một cái điều tuyệt vời nữa.
Đây cũng là một trong những chương trình nghệ thuật được Bộ Tư lệnh Cảnh sát cơ động tập trung đầu tư.
Có quy mô lớn, quy tụ đông đảo nghệ sĩ.
Trong số 300 nghệ sĩ, chiến sĩ biểu diễn trong chương trình, số lượng cán bộ chiến sĩ nghệ sĩ.
Thuộc lực lượng cảnh sát.
Cơ động chiếm khá lớn, khoảng 130 người thuộc đoàn nghi lễ Công an Nhân dân.
Và tiểu đoàn cảnh sát đặc nhiệm số 1.
Đây là điểm khác biệt của chương trình, giúp khán giả hiểu hơn về lực lượng cảnh sát cơ động.
Qua các tác phẩm, nhất là những tiết mục do chính các chiến sĩ cảnh sát cơ động thể hiện.
Đặc biệt hơn nữa là trong chương trình nghệ thuật 50 năm chặng đường vẻ vang, những chặng đường vẻ vang.
Thì chúng tôi đã công tác chuẩn bị từ năm 2020.
Rất là nhiều tinh thần, chuẩn bị công phu.
Và cũng xác định là đây là niềm tự hào, vinh dự và trách nhiệm.
Của từng cán bộ chiến sĩ trong Bộ Tư lệnh Cảnh sát cơ động.
Và chúng tôi cũng mong muốn là sau chương trình nghệ thuật 50 năm những chặng đường vẻ vang.
Sẽ đọng lại trong trái tim của không những chiến sĩ, nghệ sĩ của lực lượng cảnh sát cơ động.
Mà cả toàn dân của cả nước sẽ biết đến.
Và cảm nhận được chúng tôi luôn luôn nồng ấm, thân thiện, gần gũi.
Có thể ví chương trình lần này giống như biên niên sử về lực lượng cảnh sát cơ động.
Được thể hiện bằng ngôn ngữ nghệ thuật, ngôn ngữ của sân khấu.
Với rất nhiều tiết mục ca múa nhạc được dàn dựng công phu.
Chương trình quy tụ đông đảo nghệ sĩ, chiến sĩ trong và ngoài lực lượng công an nhân dân tham gia.
Vâng, và khán giả sẽ có dịp cảm nhận đầy đủ hơn.
Khi chương trình được biểu diễn chính thức vào tối mai ngày 13 tháng 4.
Tại nhà hát Hồ Gươm thành phố Hà Nội và truyền hình trực tiếp vào lúc 20 h trên kênh INTV.
Mời quý vị và các bạn cùng chú ý đón xem.
Vâng thưa quý vị, thực hiện đề án 06 về chuyển đổi số của chính phủ.
Thì có thể nói ngay từ đầu năm 2024, thành phố Hà Nội đã triển khai thí điểm thu phí.
Không dùng tiền mặt tại các điểm trông giữ xe ô tô, xe máy.
Bước đầu mang lại kết quả tích cực, qua đó đã tăng cường công tác quản lý nhà nước, hạn chế sử dụng tiền mặt.
Đồng thời minh bạch trong công tác thu giá dịch vụ trông giữ xe.
Vâng, và nội dung này sẽ được phân tích ở phần trình bày của biên tập viên Linh Chi.
Trong mục đề án 06 vì lợi ích của người dân và doanh nghiệp ngay sau đây.
Kính chào quý vị và các bạn.
Thưa quý vị và các bạn, hiện nay trên địa bàn thành phố Hà Nội.
Có 57 bãi đỗ xe được cấp phép.
hoặc năm trăm linh chiếc xe
Trong các trung tâm thương mại, trung cư, bệnh viện, trường học.
Điểm đỗ dưới lòng đường với tổng diện tích là khoảng 135.000 m hai.
Thời gian qua thực hiện đề án 06 về chuyển đổi số quốc gia của chính phủ.
Quận Tây Hồ, thành phố Hà Nội là đơn vị đầu tiên triển khai thí điểm thu phí không dùng tiền mặt.
Tại các điểm trông giữ xe ô tô, xe máy.
Với xe ô tô đã dán thẻ VETC thì sẽ thanh toán tự động qua ví VETC.
Còn với xe ô tô đã dán thẻ ePass thì sẽ thanh toán qua.

Việc thanh toán không dùng tiền mặt cũng áp dụng đối với cả xe máy.
Thông tin liên tục được chuyển đến người dân tại 4 điểm trông xe xung quanh phủ Tây Hồ.
Đối với ô tô đã có thẻ VETC và ePass.
Tiền gửi xe được trừ trực tiếp vào trong ví ứng dụng.
Và tài khoản ngân hàng. Phương tiện chưa có thẻ sẽ được cấp miễn phí để hỗ trợ thanh toán.
Không còn cảnh phải chờ đợi để lấy vé.
Nhiều tài xế tỏ ra hài lòng.
Lần đầu tiên anh cũng mới thu vé kiểu như này.
Nhưng mà anh thấy là cũng rất chi là tốt, cái là không phải người nó không phải mất thời gian nhiều.
Xe anh đến là tự động barrier mở lên và lúc xuống thanh toán xong cái là tự barrier lên, không phải người.

Giúp mình thời gian rất là nhanh.
Và không phải rút tiền ra rút tiền vào cả.
Mà nhanh gọn, nó đỡ tắc đường.
Năm nào mình cũng đi lên phủ.
Nhưng mà năm nay thấy tiến bộ, tiến bộ rất nhiều.
Khi làm cái trạm như thế này vừa là thông thoáng mà nó tiện lợi cho mọi người.
Không có như mọi năm là lúc thì giá này giá kia, mọi người ở ngoài họ nhận, họ thu tiền mình không hiểu được.
Bây giờ đây nó thống nhất.
Rất là tốt.
Nên phát huy.
Không chỉ riêng với ô tô mà hình thức trông giữ xe không dùng tiền mặt còn áp dụng với cả xe máy.
Dưới hình thức quét mã QR hoặc chuyển khoản ngân hàng.
Phí trông xe sẽ được công khai minh bạch.
Đặc biệt, số tiền này sẽ không thay đổi, bất kể là vào ngày thường hay vào ngày nghỉ lễ.
Thật ra em cũng thấy đây là một hình thức rất là mới lạ.
Và thật sự thì nếu mà đối với những bạn trẻ ấy, thì em thấy nó cũng bình thường.
Có những nơi chuyển khoản rồi nhưng mà người ta hình thức chính vẫn là tiền mặt.
Đấy, còn nếu mình không có tiền mặt thì mình mới chuyển khoản đấy ạ.
Mình sẽ không phải cần tiền cầm tiền ấy.
Nhưng mà nó sẽ mất một cái thời gian để mình chuyển tiền.
Chắc cần phải thêm một thời gian nữa để mình có thể thích nghi được cái việc chuyển tiền khi mà gửi xe như thế này.
Mặc dù nó là một số tiền ít nhưng mà cũng để mình chuyển đổi hóa.
Thu phí xe không dùng tiền mặt nó nằm trong tổng thể cái dự án về chuyển đổi số và phát triển quận Tây Hồ thông minh.
Trung bình một ngày cao điểm của phủ Tây Hồ trong dịp Tết lên đến khoảng 10.000 phương tiện giao thông.
Cách áp dụng cái mô hình như thế này sẽ giảm cái ách tắc giao thông cũng như là nhanh gọn, công khai minh bạch.
Vâng, thưa quý vị, về cơ bản hình thức thu phí gửi xe không dùng tiền mặt.
Chủ phương tiện có thể thanh toán nhanh, thuận tiện qua tài khoản giao thông VTC hoặc tài khoản ngân hàng qua quẹt thẻ hay quét mã QR.
Hình thức thanh toán này cũng bảo đảm công khai, minh bạch, tránh thất thu thuế từ hoạt động trông giữ phương tiện.
Giúp lập lại trật tự giao thông, trật tự đô thị, phân cấp và theo dõi, quản lý, giám sát hiệu quả.
Và trước những lợi ích đó, các đơn vị liên quan trên địa bàn thành phố Hà Nội.
Đang khẩn trương hoàn tất công tác chuẩn bị để ngày 15 tháng 4 tới đây sẽ tiếp tục thí điểm.
Ứng dụng công nghệ trong quản lý, điều hành các bãi đỗ xe, điểm trông giữ xe trên địa bàn thành phố.
Điểm gửi xe động trên tuyến phố Nguyễn Văn Huyên, quận Cầu Giấy, thành phố Hà Nội.
Khác với các điểm đỗ xe tĩnh trong khuôn viên kín.
Các điểm đỗ xe lòng đường sẽ được sử dụng thiết bị đọc thẻ cầm tay, công nghệ sử dụng RFID.
Nhận diện thẻ e-tag, định danh gắn trên phương tiện.
Và công nghệ OCR, nhận diện biển số từ ảnh chụp phương tiện.
Người dân có thể thanh toán bằng cách quét mã QR động.
Đối với những chủ xe có tài khoản VETC thì số tiền sẽ tự động trừ tương ứng với thời gian gửi xe.
Chuyển đổi số, không dùng tiền mặt, quét mã QR rất tiện lợi cho lái xe.
Cái thứ nhất là tiền lẻ và tiền chẵn lúc trả đi trả lại nó rất là mệt.
Hai nữa là quét quét cái là chuyển khoản luôn cho nó tiện.
Và rất tiện cho là anh em chỉ cần xe vé cái là xong.
Và cái thức này thì tôi mong muốn nhà nước áp dụng cho toàn thành phố tốt hơn.
Tôi thấy thì rất là thuận tiện cho việc gửi xe trong đô thị.
Tại vì là chúng tôi không phải chuẩn bị trước tiền mặt.
Trong tài khoản VTC có tiền thì trực tiếp trừ luôn thì chúng tôi tiện lợi hơn.
Tôi rất muốn là triển khai là đồng bộ luôn.
Ở tất cả các bãi.

Trong điều kiện công nghệ có thể quét được cái thời điểm xe vào, thời điểm xe ra.
Và tính tiền tự động luôn.
Và tự động đó người ta trừ tiền lẻ rất là rõ ràng.
Trong tài khoản người ta trừ đến tiền đồng.
Chứ không có cái chuyện mà chúng ta bảo là làm tròn.
Không có làm tròn.
Và như thế thì nó tiện lợi hơn rất nhiều.
Cái việc mà làm như thế người ta còn biết quản lý được tất cả những cái an toàn.
Trong quá trình mà các xe ra vào đỗ ở đấy.
Khi áp dụng hình thức thu phí gửi xe không dùng tiền mặt.
Số tiền khách hàng thanh toán tự động qua đơn vị trung gian.
QR code, tài khoản ePac, ví VETC trong vòng 24 h.
Sẽ được đối soát và chuyển về tài khoản công ty khai thác điểm đỗ.
Cách thức thanh toán này không những tiện cho người dân.
Mà còn giúp cho cơ quan, đơn vị quản lý, thống kê, giám sát xe ra vào điểm.
Bãi xe chính xác, phí trông xe được thu đúng, thu đủ.
Khi nhân viên trông giữ xe thì tiếp cận và.
Có trao đổi cho khách hàng về cái hình thức chuyển đổi thanh toán mới.
Thì hầu hết khách hàng thì họ đều ủng hộ.
Bởi vì thứ nhất là nó giúp cho khách hàng là nhanh chóng và rất là gọn trong cái việc mà thanh toán.
Bởi vì cái việc quét QR thì nó là nhanh.
Giám sát công ty có thể quản lý tại các thời điểm.
Nó có thể biết có bao nhiêu xe đang ở trong các điểm đỗ của mình.
Bởi vì khi lên hệ thống thì cần có tài khoản quản lý được cấp phép của VAC.
Thì có thể biết là có những xe nào biển số bao nhiêu và vào giờ nào.
Đấy, thì cái đấy thì nó cũng là một cái giúp công ty gián tiếp.
Quản lý được số lượng xe thực tế tại mỗi thời điểm.
Khi triển khai đồng bộ việc thu phí trông giữ phương tiện không dùng tiền mặt.
Phải kiên quyết thu hồi giấy phép đối với các điểm không thực hiện nghiêm túc các quy định của thành phố.
Bên cạnh đó, để triển khai hiệu quả phương thức thu phí trông giữ phương tiện không dùng tiền mặt.
Cần đề xuất Hội đồng Nhân dân thành phố ban hành chính sách mới.
Cụ thể đối với việc trông giữ phương tiện để phù hợp với phương thức này.
Thưa quý vị, từ ngày 15 tháng 4 tới đây, thành phố Hà Nội sẽ tiếp tục triển khai thu phí trông giữ phương tiện không dùng tiền mặt.
Tại một số bãi điểm đỗ xe, bãi đỗ xe tĩnh trên địa bàn thành phố.
Với mục tiêu minh bạch trong công tác thu phí trông giữ phương tiện và giảm ùn tắc ở trung tâm thành phố.
Thời gian thí điểm dự kiến trong vòng 3 tháng.
Liên quan đến vấn đề này, tại buổi làm việc với Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội.
Thượng tướng Nguyễn Duy Ngọc, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an, Tổ phó Tổ công tác triển khai đề án 06 của Chính phủ.
Bày tỏ đồng tình với cách triển khai của thành phố Hà Nội.
Tuy nhiên, Thứ trưởng Nguyễn Duy Ngọc lưu ý đến các bãi trông giữ xe, lòng đường có nhiều vấn đề cần quan tâm.
Đồng thời, đề nghị thành phố Hà Nội xây dựng đề án rõ ràng, dứt khoát, ai có năng lực mới được làm.
Kết hợp với kinh nghiệm sử dụng camera phạt nguội để triển khai.
Và đến đây, tiểu mục đề án 06 vì lợi ích của người dân và doanh nghiệp xin được kết thúc.